Sách giáo khoa lớp 1 được phép sử dụng trong các nhà trường bắt đầu từ năm học tới. 32 sách giáo khoa được chọn ở 8 môn học là tiếng Việt, toán, đạo đức, tự nhiên xã hội, giáo dục thể chất, âm nhạc, mỹ thuật và hoạt động trải nghiệm.
Môn tiếng Anh chưa được công bố là vì môn học tự chọn.
Làm thế nào để các địa phương chọn sách giáo khoa mới, công khai, minh bạch, tránh độc quyền là câu hỏi nhận được sự quan tâm nhiều nhất tại buổi họp báo.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết không băn khoăn về tình trạng độc quyền vì lần này có sự đa dạng của các bộ sách.
Đối với các học sinh ở vùng khó khăn thì Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ tham mưu Chính phủ và các địa phương sẽ hỗ trợ và hỗ trợ sách giáo khoa cho các em học sinh học.
Tuy nhiên cái việc hỗ trợ sách giáo khoa này lại phụ thuộc vào cái việc mà lựa chọn sách giáo khoa của địa phương.
Ví dụ ở Hà Tĩnh thì lựa chọn sách giáo khoa của những môn học của các tác giả này.
Thì địa phương đó phải trang bị cái sách giáo khoa cho cái vùng.
Trẻ em vùng đồng bào dân tộc hay vùng sâu vùng xa cho chính cái sách giáo khoa mình lựa chọn.
Còn các địa phương khác thì người ta lựa chọn sách khác thì cũng được hỗ trợ, nhưng mà lựa hỗ trợ trên chính cái sách giáo khoa mà được địa phương lựa chọn.
Về quy trình lựa chọn sách giáo khoa tại các địa phương, Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết đang xây dựng thông tư để hướng dẫn.
Trong đó không quy định cứng là Ủy ban Nhân dân các tỉnh phải chọn tất cả các sách giáo khoa của các môn học trong cùng một bộ.
Hay chỉ được chọn một bộ cho địa phương.
Tới tháng 3 năm 2020, các địa phương phải công bố kết quả lựa chọn sách giáo khoa trong danh mục được công bố.
Theo đúng quy định là 6 tháng trước khi bắt đầu năm học mới.
Cái yêu cầu để mà thực hiện được cái việc lựa chọn ấy mang tính chuyên môn và Ủy ban nhân dân tỉnh sẽ có cơ quan.
Tham mưu là chuyên môn của mình đó là Sở Giáo dục Đào tạo để thực hiện cái việc thành lập hội đồng lựa chọn theo quy định.
Và bản thân các cái ủy ban nhân dân.
Tỉnh là những cơ quan quản lý ở địa phương phải có trách nhiệm trong cái việc thực hiện các cái biện pháp để mà làm sao tổ chức được cái việc lựa chọn này.
Nó mang tính là khách quan, minh bạch và trong cái hướng dẫn của Bộ cũng đã tính đến cái chuyện này.
Liên quan đến việc công khai các ý kiến thẩm định sách giáo khoa, Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết đang cân nhắc.
Còn việc công bố chế bản điện tử sách giáo khoa để người dân được biết thì thuộc về vấn đề bản quyền.
Quyết định là của các nhà xuất bản và các tác giả.
Và Đào tạo sẽ làm việc cùng với Bộ Tài chính để tránh sự tăng giá đột biến sách giáo khoa mới.
Các đầu sách dành cho lớp 1 đã được công bố, nhưng quan trọng hơn là việc chọn sách, tập huấn và thực nghiệm sách này như thế nào.
Trong khi thời gian từ nay đến năm học mới chỉ còn vài tháng.
Tại Hà Nội, một số giáo viên khi trao đổi về việc này đã cho biết họ kỳ vọng giáo viên được chọn sách giáo khoa.
Nhưng hiện tại theo quy định thì chọn sách không chỉ nhìn bằng mắt mà phải qua thực tế dạy học.
Lấy học sinh.
Làm trung tâm, phát triển phẩm chất năng lực người học, tăng cường các hoạt động trải nghiệm.
Những thay đổi lớn của chương trình giáo dục phổ thông mới cũng là mục tiêu giáo dục của trường tiểu học này.
Tuy nhiên, các lớp tập huấn tại trường tiểu học này vẫn chưa đạt hiệu quả tốt nhất do chưa có sách giáo khoa.
Có những cái bộ sách giáo khoa một cách sớm nhất có thể để cho các nhà trường chúng tôi chủ động trong việc nghiên cứu.
Trong việc lựa chọn.
Và tôi nghĩ là nếu mà cái bộ sách giáo khoa ra đời không phải chúng ta đã triển.
Khai ngay được mà chúng ta còn phải tìm hiểu, nghiên cứu, thậm chí chúng ta phải đào tạo bồi dưỡng rất là kỹ.
Các giáo viên họ sẽ cần là những cái môi trường để họ được trao đổi thường xuyên.
Những cái bài học hay, những cái cách sử dụng sách hay, đấy, rồi là các phương tiện đi cùng với bài sách đó.
Và nhất là cái quá trình thử nghiệm liên tục để cái sách giáo khoa đấy nó có đời sống phù hợp với trường học.
Với sách giáo khoa mới thì việc thầy vừa dạy vừa điều chỉnh là lẽ đương nhiên. Nhưng.
Ràng học trò thì không có cơ hội ấy.
Điều này khiến nhiều phụ huynh lo ngại.
Bởi thay vì là lứa học sinh đầu tiên được thụ hưởng chương trình mới.
Thì các em lại là đối tượng để thẩm định sách trên thực tế.
Đánh giá là đạt thì mới là ở trong phòng họp và qua cái bản mẫu, tức là văn bản thôi.
Chứ còn cuộc sống nó chưa được trải nghiệm, chưa được tiếp cận, chưa được sử dụng.
Thế thì thiếu hẳn.
50%. Tôi cho là kia là anh đã đảm bảo 50% thì thành công.
Thì còn 50% nữa là cái triển khai thực tiễn.
Sớm hay muộn cũng sẽ có bộ sách được lựa chọn.
Tuy nhiên, trong quỹ thời gian còn lại có hạn thì việc bồi dưỡng giáo viên, tổ chức thực nghiệm.
Đánh giá sách giáo khoa chắc chắn sẽ gặp nhiều khó khăn.
Nhiều ý kiến cho rằng ngoài việc phải đẩy nhanh tiến độ thì Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng cần đặt ra cơ chế kiểm tra.
Giám sát, hướng dẫn các địa phương, các nhà xuất bản thực hiện tốt khâu lựa chọn sách, thực sự công khai.
Minh bạch, đồng thời thực hiện việc in và phát hành sách giáo khoa.
Đảm bảo đủ số lượng, kịp thời gian cho năm học 2020, 2021 và các năm học tiếp theo.